Nhiều quy định thủ tục hành chính trong các văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực quản lý của Bộ đã được bãi bỏ như.
Tiếp nhận hồ sơ đăng ký thi liên hoan tác phẩm nhiếp ảnh tại Việt Nam, cấp nhãn kiểm soát bản ghi âm ghi hình ca mối nhạc sân khấu.
Cụ thể, qua rà soát, trong tổng số 282 nhiệm vụ được giao, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã hoàn thành 158 nhiệm vụ, đang thực hiện 124 nhiệm vụ, trong đó có 4 nhiệm vụ đã quá hạn.
Đại diện Bộ cho biết, nhiều nhiệm vụ được giao có phạm vi rộng phức tạp, đòi hỏi phối hợp của nhiều cơ quan, trong đó có những nội dung Bộ không nắm quyền chủ động thực hiện.
Một số đơn vị thuộc Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch còn chưa nghiên cứu kỹ việc đăng ký văn bản đề án nên có tình trạng đăng ký nhiều nhưng thực hiện không khả thi.
Các bước tuyển chọn nên đã có hơn 5% trong tổng số đạt trình độ từ trung cấp đến đại học, trong đó có 5 đảng viên nhập ngũ đợt này.
Sáng cùng ngày, các địa phương trong tỉnh cũng đã hoàn thành việc giao nhận quân với 19 đơn vị thuộc các quân binh chủng. Trong phần tin tiếp theo, triển khai nhiệm vụ tái cơ cấu nông nghiệp. Mùa Valentine trên thành phố tình yêu Đà Lạt. Thưa quý vị và các bạn, tăng cường các giải pháp để đẩy nhanh cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
kể từ mười một năm qua
Sáng nay 14 tháng 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu và các ngành có liên quan.
Họp bàn giải pháp khắc cố đê kè cửa biển Gành Hào, huyện Đông Hải.
Và cửa biển phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu nhằm tránh thiệt hại đến mức thấp nhất.
Đây là lần thứ ba trong hơn một năm qua, tuyến đê kè cửa biển thị trấn Gành Hào.
Và cửa biển Nhà Mát của tỉnh Bạc Liêu bị sóng biển đánh sạt lở nghiêm trọng.
Sau 11 năm đưa vào sử dụng.
Trước đó, trong khoảng thời gian từ 17 h đến 18 h ngày 13 tháng 2.
Hàng loạt cơn sóng cao từ 2 mét cho đến hơn 10 mét.
Vào thời điểm đỉnh triều cường lên cao, sóng lớn đánh phủ qua đỉnh kè.
Tràn nước vào bên trong, làm một số đoạn đường nội ô thị trấn Gành Hào bị ngập sâu.
Ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Tại vị trí cầu Rạch Vượt nằm phía bên trong giáp với kè thị trấn cửa biển Gành Hào.
Cách khu vực bị sạt lở khoảng 300 mét, cũng bị sóng đánh làm sập một bên móng cầu.
Làm gián đoạn phương tiện lưu thông qua lại.
Đà Lạt được nhiều người ví là thành phố tình yêu, thiên đường mộng mơ và lãng mạn cho các cặp đôi.
Thời điểm này Đà Lạt đang là mùa nắng lạnh.
Tiết trời se lạnh đặc trưng và thiên nhiên nơi đây là sự lựa chọn tuyệt vời.
Với những cặp đôi mùa Valentine, lễ tình nhân.
Mùa Valentine năm nay, Thung lũng tình yêu tổ chức sự kiện Snow Valentine, nơi mình thuộc về nhau.
Thu hút sự tham gia của hàng nghìn người, nhất là các bạn trẻ và những cặp uyên ương.
Tại đây, các cặp đôi được trải nghiệm khung cảnh tuyết rơi tuyệt đẹp như những thước phim quay chậm.
Được tham gia vào hành trình tình yêu với nhiều tiết mục hấp dẫn và hòa mình vào những giai điệu tình ca lãng mạn.
Ngày này thì không chỉ có ý nghĩa đối với các cặp tình nhân mà còn đối với là con, đối với bố mẹ hoặc là ông bà.
Hoặc là đối với bạn bè, anh chị em, chứ không chỉ riêng là đối với những người yêu nhau.
Thông qua ngày lễ này thì mình muốn nói với gửi lời tới bố mẹ, gửi lời.
Và mình rất rất là yêu bố mẹ mình và rất là yêu vợ mình.
Đà Lạt mùa uyên ương không chỉ là thung lũng tình yêu, đồi mộng mơ, những đồi thông, đồi cỏ hồng.
Mà ngay tại trái tim phố núi, Hồ Xuân Hương thơ mộng.
Những đôi uyên ương cũng đã chọn dịch vụ du ngoạn thiên nga trên mặt hồ.
Hay trên những chiếc xe đạp đôi dạo quanh những dốc phố cùng lắng nghe chiều xuống thành phố mộng mơ.
Hay cùng nhau ghi dấu tình yêu cùng những loài hoa đặc trưng trên những cung đường phố núi.
Trời nó sẽ.
Se lạnh với cảnh nó đẹp hay mùa xuân của mình.
Dạ, em cảm thấy là ở Đà Lạt thật là quyến rũ.
Khí trời nó cảm thấy là nó se se lạnh lạnh, nó làm cho mình cảm thấy là muốn đi lần nữa và lần nữa.
Và mùa Valentine có một loài hoa lên ngôi, hoa hồng, tượng trưng cho tình yêu.
Loài hoa không thể thiếu trong ngày lễ tình nhân.
Vì thế mà giá hoa hồng tại làng hoa truyền thống Vạn Thành đã tăng giá gấp 3, 4 lần so với ngày thường.
Đây là một cái làng hoa truyền thống, có sản xuất nhiều loại hoa nhưng mà riêng hoa hồng là số lượng nhiều nhất.
Ngày bình thường thì giá bông khoảng 1.000 tới 2.000 một bông.
Nhưng ngày tình nhân thì giá bông đội lên tới 5-6 ngàn một bông, lý do là hàng không.
đà lạt mùa valentine nắng lạnh ngọt lành tiết trời đã giúp hoa cò mùa xuân đông trồi nảy lộng
Thai, nắng lạnh ngọt lành, tiết trời đã giúp hoa cỏ mùa xuân đâm chồi nảy lộc.
Điệu phố núi như bản tình ca miền Sơn Cước, trên những cung đường phố núi đã ngập tràn sắc hoa tình nhân.
Trong ngày lễ tình yêu, một trong những món quà không thể thiếu chính là sô cô la.
Có thể thấy rõ điều này tại Vương quốc Bỉ, vương quốc của sô cô la, nơi sản xuất đến 650.000 tấn sô cô la mỗi năm.
Chất lượng tuyệt vời của những sản phẩm sô cô la của nước này luôn góp phần giúp cho ngày lễ Valentine trở nên ngọt ngào và ý nghĩa hơn.
Sô cô la tràn ngập các cửa hàng của Bỉ trong dịp lễ Valentine và khách hàng mua sô cô la cũng vô cùng tấp nập.
Bruxelles Downtown là nơi có những con phố bán sô cô la nổi tiếng bậc nhất của vương quốc này.
Tôi mua sô cô la và hoa để tặng mẹ. Mẹ tôi đã lớn tuổi rồi, bà nuôi dạy tôi rất tốt và tôi muốn đền đáp một chút gì đó cho bà.
Món quà này tuy nhỏ nhưng tôi nghĩ đó là món quà đặc biệt với bà.
Để ăn mừng tình yêu của chúng tôi, anh ấy đã mua quà và sô cô la cho tôi. Những hộp sô cô la ở đây.
Có giá từ 4 đến 40 euro. Sô cô la của Bỉ không có nhiều màu sắc như sô cô la.

anh ấy đã mua quà và sô cô la cho tôi
Trong đó khoảng 80% dành cho xuất khẩu.
Những thanh sô cô la đã đi cùng lịch sử và văn hóa của Vương quốc Bỉ suốt hàng trăm năm qua.
Trong phần tin quốc tế, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ từ chức.
Thái Lan và Mỹ bắt đầu tập trận Hổ Mang Vàng 2015.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Michael Flynn ngày hôm nay vừa đệ đơn từ chức.
3 tuần sau khi ông được Tổng thống Donald Trump bổ nhiệm vào cương vị này trong chính quyền mới.
Đơn từ chức của ông Flynn đã được Tổng thống Mỹ Trump chấp nhận.
Nhà Trắng cho rằng có nhiều dấu hiệu cho thấy ông Flynn không trung thực về mối quan hệ với đại sứ Nga tại Mỹ.
Trước khi Tổng thống Trump tuyên thệ nhậm chức.
ông flynn đã nói với giới chức nga về khả năng washington dỡ bỏ trừng phạt moscow

Một hành động có thể vi phạm luật Logan cấm các cá nhân dân sự Mỹ can dự vào chính sách đối ngoại.
Tướng về hưu Keith Kellogg sẽ tạm thời giữ cương vị cố vấn an ninh quốc gia Mỹ.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại thuộc Thượng viện Nga, ông Konstantin Kosachev cho rằng.
Việc cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Michael Flynn từ chức cho thấy Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Chưa tìm được sự độc lập cần thiết trên cương vị của mình.
Tình trạng đáng lo ngại của người nhập cư Caribe tại Mỹ.
Được thảo luận riêng tại hội nghị thượng đỉnh của cộng đồng Caribe, Caribecom.
Trong 2 ngày là 16 và ngày 17 tháng 2 tới tại Georgetown, quốc đảo Guyana.
Nguyên thủ và lãnh đạo của 15 nước thành viên tổ chức này sẽ thảo luận cách thức đối phó.
Với tình trạng phát sinh từ những biện pháp quản lý nhập cư mới của chính quyền Mỹ.
Và khẳng định đây là mối quan tâm hàng đầu của các nước trong khu vực Caribe.
Tại hội nghị lần này, lãnh đạo các nước thành viên CARICOM.
Cũng sẽ thảo luận một số biện pháp chung mà các nước có thể phối hợp áp dụng.
Trong cuộc chiến chống tội phạm và đảm bảo an ninh tại mỗi quốc gia.
Caricom gồm 15 quốc gia và vùng lãnh thổ thành viên.
Mục đích chính của tổ chức này là thúc đẩy hội nhập kinh tế và hợp tác giữa các nước thành viên.
Để đảm bảo rằng các quyền lợi của hội nhập sẽ được chia sẻ công bằng.
Sáng nay tại căn cứ hải quân Santahip, tỉnh Chonburi, cuộc tập trận Hổ Mang Vàng năm 2000.
Đã được Thái Lan và Mỹ đồng chủ trì khai mạc.
Đây được cho là một trong những cuộc tập trận lớn nhất tại khu vực châu Á.
Với sự tham gia của 29 quốc gia và kéo dài trong 10 ngày.
Cobra Gold là cuộc tập trận đa phương thường niên lớn nhất châu Á có lịch sử 36 năm.
Khởi nguồn từ cuộc tập trận song phương của Mỹ và Thái Lan.
Cuộc tập trận năm nay có chủ đề đối phó với các thách thức an ninh khu vực và toàn cầu.
Thúc đẩy hợp tác quốc tế và sự ổn định trong khu vực.
Số quân nhân Mỹ tham gia cuộc tập trận năm nay là 3.600 người.
Thuộc các lực lượng lục quân, hải quân và thủy quân lục chiến Mỹ.
Cuộc diễn tập sẽ gồm 3 phần: diễn tập tham mưu trong đó có hội thảo chỉ huy cấp cao.
Diễn tập thực địa bao gồm những hoạt động nhằm tăng cường quan hệ khu vực.
Và nâng cao khả năng phối hợp các hoạt động hỗ trợ nhân đạo tại Thái Lan.
Giới phân tích nhìn nhận sự kiện này là một tín hiệu mạnh mẽ cho thấy.
Mỹ vẫn duy trì sự can dự chiến lược trong khu vực như trước, đặc biệt là với Thái Lan.
Chính quyền tỉnh Tứ Xuyên của Trung Quốc.
Vừa thông báo có thêm hai trường hợp nhiễm cúm H7N9.
Như vậy là từ đầu năm cho tới nay thì đã có 6 trường hợp nhiễm cúm H7N9 tại tỉnh này.
Một bệnh nhân là nam giới 60 tuổi và bệnh nhân kia là nữ giới 48 tuổi.
Cả hai đều trong tình trạng nguy kịch.
Hiện hàng loạt địa phương của Trung Quốc đang nỗ lực đẩy mạnh công tác phòng chống dịch cúm gia cầm H7N9.
Sau khi xuất hiện nhiều trường hợp lây nhiễm sang người.
Tỉnh Tứ Xuyên đã buộc phải đóng cửa 280 địa điểm buôn bán.
Và giết mổ da cầm sống sau khi xuất hiện 4 ca lây nhiễm.
Trường hợp virus H7N9 lây nhiễm sang người tại Trung Quốc được biết đến lần đầu tiên vào tháng 3 năm 2013. Những thông.